Nỗ lực cải thiện môi trường là thế, nhưng đến nay chiếc xe được chính quyền thị trấn Kiện Khê sử dụng để tưới nước này hiện đang tạm dừng hoạt động vì thiếu kinh phí.
Và mỗi ngày, chiếc xe này cũng như người dân, công chức, mọi đồ vật ở Kiện Khê đều bị phủ lên một lớp bụi dày đặc.
Huyện Thanh Liêm và huyện Kim Bảng hiện có 73 tổ chức được Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Cấp phép khai thác khoáng sản đá vôi làm vật liệu xây dựng với 79 điểm mỏ.
Có 6 doanh nghiệp với 11 dây chuyền sản xuất xi măng với công nghệ lò quay và tổng công suất thiết kế hơn 13,5 triệu tấn xi măng một năm.
Ngoài ra còn có 29 khu chế biến tập trung với tổng diện tích các bãi gần 292 hectare.
Tổ chức được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp phép khai thác đá vôi làm xi măng.
Kết quả quan trắc của Trung tâm Quan trắc Phân tích Tài nguyên và Môi trường.
Của Sở Tài nguyên và Môi trường.
Hà Nam cho thấy hàm lượng bụi tổng số ở hầu hết các khu vực nóng về môi trường phía tây sông Đáy đều cao hơn quy chuẩn Việt Nam từ 1,96 đến 3,09 lần.
Chất lượng nước sông đáy cũng đang bị suy giảm do hoạt động khai thác đá gây ra.
Một số chỉ tiêu đặc trưng của nước đều vượt quy chuẩn Việt Nam như BOD 5 vượt từ 1,67 đến 3 lần, COD vượt từ 1,13 đến 2,13 lần.
NH4+ vượt từ 4,2 đến 12 lần.
Để khắc phục tình trạng trên, tỉnh Hà Nam đã ban hành đề án tổng thể giảm thiểu ô nhiễm môi trường khu vực phía tây sông Đáy.
Địa bàn các huyện Thanh Liêm, Kim Bảng cũng đã xây dựng kế hoạch 02 nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Chúng tôi đã xây dựng về cái việc mà nạo vét rãnh thoát nước.
Khai thông để giảm thiểu cái việc mà ô nhiễm nguồn nước.
Thứ hai nữa là chúng tôi đã xây dựng kế hoạch là trồng cây xanh.
Thứ ba nữa là chúng tôi đã làm phun nước tưới, xây dựng phun nước tưới mặt đường để giảm thiểu ô nhiễm bụi.
Thứ bốn là chúng tôi đã xây dựng để san gạt cái nội dung mà san gạt mặt đường khi mà xe tải chạy quá tải lượng mà rơi vãi xuống đường.
thứ năm nữa là chúng tôi đã xây dựng kế hoạch để giảm thiểu ô nhiễm môi trường khu vực
Chúng tôi cũng đã tham mưu cho huyện xây dựng được một cái mô hình hợp tác xã.
Hiện nay là chúng tôi đã đang và đang tiến tới là để ký hợp đồng với các mô hình này để thực hiện nhiệm vụ với 5 giải pháp của huyện đã đề ra.
Có thể thấy hệ lụy từ việc khai thác đá ồ ạt đã và đang gây ra hậu quả đến rất nhiều người dân ở khu vực này.
Đã đến lúc các cấp chính quyền của tỉnh Hà Nam cần phải có những giải pháp.
Cụ thể, từ cấp bách đến lâu dài.
Bởi những hệ lụy của việc khai thác đá sẽ còn kéo dài tới những thế hệ mai sau.
Và rõ ràng, người dân ở đây có quyền được hưởng một cuộc sống an toàn và trong lành, thay vì môi trường sống ô nhiễm như hiện nay.

Có thể thấy chính quyền các huyện Thanh Liêm và huyện Kim Bảng đã và đang áp dụng.
Những biện pháp cụ thể để giảm thiểu tình trạng ô nhiễm do hoạt động khai thác đá.
Thế nhưng đó mới chỉ là những biện pháp trước mắt.
Về lâu dài, chính quyền tỉnh Hà Nam cần phải có giải pháp hiệu quả hơn trong vấn đề này.
Bởi các cơ sở khai thác hiện đều do tỉnh cấp giấy phép.
Trong khi hiện các cơ sở này đều đang gây nguy hiểm đến cuộc sống của người dân.
Thưa quý vị và các bạn, chung tay xây dựng khu phố xanh sạch đẹp là hoạt động mà người dân khu phố 4B.
Phường Vân Phú, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ thực hiện trong suốt 5 năm qua.
Hiệu quả từ các phong trào tại khu phố 4B mang lại đã chứng minh được sự đồng lòng.
Sẽ giúp nâng cao ý thức của mỗi người và giữ gìn vệ sinh môi trường chung.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Mỗi buổi chiều, chị Phùng Thị Thúy lại đi chợ mua đồ ăn tươi.
Để có thể nấu được một bữa ăn ngon cho gia đình.
Trước đây, chị thường dùng túi ni lông đựng các loại thức ăn.
Nhưng kể từ khi tham gia vào phong trào sách làn đi chợ.
Chiếc làn nhỏ đã theo chân chị cũng như nhiều chị em trong tri hội phụ nữ để đi chợ mỗi ngày.
Cũng đã phổ biến đến toàn chị em trong chi hội.
Thực hiện trong vòng 5 năm nay ở chi hội 4B.
Từ khi tôi vào làm chi hội trưởng đến nay thì là.
Tất cả là chị em cũng đều kỳ họp nào cũng đưa ra chị em thực hiện 503 sạch.
Sách làn đi chợ là một phần trong cuộc vận động xây dựng gia đình 503 sạch.
Giúp giảm thiểu sử dụng túi ni lông, giảm ô nhiễm trắng.
Đây cũng là một trong nhiều phong trào mà khu phố 4B.
Phường Vân Phú, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Phát động người dân thực hiện trong những năm qua.
Như tổ dân phố 2S sáng sạch.
Vận động người dân quyên góp tiền để dựng các cột đèn chiếu sáng.
Chủ nhật xanh quét dọn đường phố mỗi khi cuối tuần.
Phân loại rác thải.
Những phong trào thiết thực này đã góp phần nâng cao nhận thức của người dân.
Trong việc bảo vệ môi trường.
Hoạt động này thì rất tốt, từng người dân chúng tôi đã nhận thức được trong từng hộ gia đình.
Và từng cá nhân của từng người nhận thức được, và chúng tôi cùng với toàn thể khu phố là chúng tôi đã vệ sinh theo từng tuần.
thì là mình được môi trường sạch hơn xanh sạch đẹp hơn
Để có được môi trường sống xanh sạch hơn.
Các ban ngành đoàn thể của khu phố xác định.
Cần phải có nhiều giải pháp thiết thực với người dân.
Và hơn hết là sự đồng lòng, chung tay của toàn thể mọi người.
Bởi môi trường không phải của riêng ai.
Đi đầu trong các phong trào là sự đóng góp công sức của ông Hán Đình Thi.
Dù tuổi đã cao, phụ cấp không nhiều.
Nhưng ông luôn nhiệt tình, tích cực.
Trong các hoạt động bảo vệ môi trường khu phố xanh sạch đẹp.
Thì trong cái quá trình thực hiện này.
Thì nói chung là thấy là nhân dân chúng tôi rất là hưởng ứng nhiệt tình.
Và có chung tay cộng đồng chung xã hội.
Và thấy rằng như vậy là cái ích lợi của công tác này là rất tốt.
Bởi vì hiện nay là sức khỏe cũng được nâng lên.
Và đường làng càng sạch sẽ, nhất là về vấn đề.
Như vậy là hiện nay toàn dân như vậy là đang thực hiện cái công tác bảo vệ môi trường.
Thì như vậy công tác ban công tác mặt trận.
Chúng tôi cũng đã thực hiện theo đúng chủ trương đường lối của Đảng, Nhà nước.
Nó thực hiện tốt như vậy.
Kể từ khi được thành phố Việt Trì.
Chọn làm thí điểm mô hình bảo vệ môi trường.
Đến nay sau 5 năm thực hiện.
Nhờ sự nỗ lực của các đoàn thể và người dân.
Nên khu phố 4B vẫn duy trì được phong trào.
Giữ môi trường sáng xanh sạch bền vững.
Chỉ cần mỗi chúng ta nâng cao ý thức.

Sinh chung thì từ đó.
Tinh thần bảo vệ môi trường cũng sẽ được lan tỏa.
Từ những hành động nhỏ nhất.
Hiệu quả từ việc chung tay giữ gìn môi trường.
Tại khu phố 4B cũng đã khép lại.
Chương trình với môi trường bền vững ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại vào chương trình.
Vì môi trường bền vững kỳ sau.